Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin y tế ngày 23 tháng 4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây. Nữ bệnh nhân ở Bình Thuận tử vong.
Tháng bị chó dại cắn. Bàng hoàng phát hiện mắc căn bệnh khó giữ mạng sống quá 2 tuần chỉ từ dấu hiệu đau chân. Rối loạn điện giải, suy thận cấp do uống thuốc kháng sinh không theo.
phòng khám đa khoa khu vực tân thắng huyện hàm tân bình thuận ghi nhận một trường hợp ngụ thôn phò trì xã tân thắng hàm tân bình thuận tử vong do bệnh dạy
Tại nước ta tiếp tục gia tăng đột biến. Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm đã ghi nhận 22 trường hợp tử vong, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm trước. Ngày 22 tháng 4, phòng khám đa khoa khu vực Tân Thắng, huyện Hàm Tân, Bình Thuận ghi nhận một trường hợp ngụ thôn Phò Trì, xã Tân Thắng, Hàm Tân, Bình Thuận tử vong do bệnh dại. Từ đầu năm đến nay, đây là bệnh nhân thứ 5 tử vong do bệnh dại được ghi nhận tại Bình.
Bệnh nhân là nữ sinh năm 1970, cách đây khoảng 4 tháng, bị con chó chạy rông trước cổng nhà cắn vào vùng bàn chân trái, vết cắn chảy xước da, rớm máu.
Người nhà sơ cứu rửa vết thương bằng nước muối nhưng không tiêm phòng dại.
Sau đó, bệnh nhân vào Bình Dương để đi làm công nhân, con chó sau khi cắn bệnh nhân tiếp tục chạy rông và không xác định được đi đâu hay đã chết.
Đến sáng ngày 17 tháng 4, bệnh nhân bị ngứa hai bàn chân và lan dần lên cả người.
Đến một phòng khám đa khoa thuộc Bình Dương để kiểm tra, bệnh nhân thêm triệu chứng tê chân, khó thở, sợ gió.
Phòng khám nghi bệnh dại và chuyển tuyến lên Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm làm xét nghiệm và chẩn đoán bệnh dại.
Ngày 20 tháng 4, bệnh nhân trở nặng và bệnh viện trả về, bệnh nhân tử vong sau đó.
Chồng của bệnh nhân cũng bị con chó nhỏ ở nhà cắn vào ngón tay vào ngày 1 tháng 4.
Sau đó con chó tự chết không rõ nguyên nhân. Phòng khám đa khoa khu vực Tân Thắng đã vận động anh đi tiêm vaccine phòng dại.
Để chủ động phòng chống bệnh dại, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Người dân nuôi chó mèo cần tiêm vaccine phòng dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm theo khuyến cáo của ngành thú.
Y, nuôi chó phải xích nhốt, khi ra đường phải mang rọ mõm, không đùa nghịch, chọc phá chó mèo.
Khi bị chó mèo cắn, cần rửa vết thương dưới vòi nước chảy ngay lập tức với xà phòng liên tục 15 phút.
Nếu không có xà phòng, có thể xối rửa vết thương bằng nước thông thường.
Sau đó, vết thương cần được rửa sạch với cồn 70% hoặc cồn iốt, hạn chế làm dập vết thương và không băng kín vết thương.
Kịp thời đến cơ sở y tế để khám, tư vấn và tiêm vaccine phòng dại, huyết thanh kháng dại.
Tuyệt đối không tự chữa trị hoặc nhờ thầy lang chữa trị. Ung thư thận có chồi bướu vào lòng tĩnh mạch chiếm 4 đến 10% tổng số người bệnh. Nếu không điều trị, thời gian sống trung bình của người bệnh là 5 tháng.
Tuy nhiên, trường hợp phát hiện muộn như người bệnh sau đây, các bác sĩ ước tính bệnh nhân khó giữ được tính mạng trong 2 tuần tiếp theo nếu không được phẫu thuật can thiệp khẩn cấp.
Ông PVD, 60 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trước giờ bản thân chưa bao giờ đi khám bệnh vì luôn nghĩ rằng mình có sức khỏe tốt.
Đến khi chân đau tới mức muốn rụng rời, kèm sốt gần một tuần, bệnh nhân mới chịu đi tìm bác sĩ cầu cứu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hồ Khánh Đức, trưởng khoa phẫu thuật tim mạch máu, Bệnh viện Bình Dân cho biết.
Ung thư thận có trồi bướu và lòng tĩnh mạch chiếm 4 mười tổng số người bệnh. Nếu không điều trị, thời gian sống trung bình của người bệnh sẽ là 5 tháng.
Tuy nhiên, trường hợp phát hiện muộn như ông Đê, các bác sĩ ước tính bệnh nhân khó giữ được tính mạng trong 2 tuần tiếp theo nếu không phẫu thuật do bướu sẽ lan dần bể tim, lên phổi, gây tắc nghẽn tuần hoàn.
Trước tình thế cấp bách, bệnh viện đã chủ trì hội trần toàn viện với sự tham gia của nhiều chuyên khoa để tìm phương án phẫu thuật tối ưu cứu sống người bệnh.
Có rất nhiều tình huống đã được đặt ra, trong đó các bác sĩ tiên lượng khả năng phải thực hiện thay mới hoàn toàn một đoạn tĩnh mạch chủ dưới đã bị trồi biếu xâm lấn.
Đây là một kỹ thuật rất khó, đòi hỏi bác sĩ có kinh nghiệm phẫu thuật mạch máu.
Bác sĩ Hồ Khánh Đức cho biết thêm, sau khi chuyên khoa tiết niệu dùng robot phẫu thuật cắt bỏ thận phải có bướu xâm lấn, chuyên khoa mạch máu đã loại bỏ đoạn tĩnh mạch chủ có bướu di căn cho bệnh nhân.
Sau hơn 11 giờ nỗ lực của toàn bộ ekip, ca phẫu thuật đã thành công.
2 ngày sau phẫu thuật, người bệnh đã vận động được tại giường.
Ông D được cắt chỉ ở hậu phẫu ngày thứ bảy và xuất viện sau hậu phẫu ngày thứ 10.
Bác sĩ cảnh báo người bệnh nếu đau vùng hông lưng, tiểu khó, đau bụng, đau tức chân thì nên đến cơ.
Y tế chuyên khoa để thăm khám. Ngay với người bệnh khỏe mạnh cũng nên đi siêu âm bụng mỗi năm.
Để kiểm tra những cơ quan trong ổ bụng như gan, mật, tụy, thận, bàng quang.
Những người trên 40 tuổi cũng nên đi kiểm tra sức khỏe định kỳ để phát hiện những bất thường mạch máu như xơ vữa động mạch, suy tĩnh mạch.
Người dân cần khám sức khỏe định kỳ ít nhất mỗi năm một lần tại các cơ sở y tế uy tín với máy móc tốt, chuyên gia y tế tay nghề cao.
Theo kết quả khảo sát của ngành y tế, phần lớn kháng sinh ở nước ta được bán mà không có đơn thuốc.
Việt Nam cũng nằm trong số các nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao trên thế giới và tình trạng này đang có xu hướng gia tăng.
Việc dùng kháng sinh không theo chỉ định của bác sĩ có thể gây ra nhiều hệ lụy nguy hiểm đến sức khỏe như trường hợp người bệnh nhân nữ sau đây.
Nhập viện cấp cứu do thường xuyên mua nhiều loại kháng sinh, uống không theo liều lượng được khuyến cáo.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân bị mất nước nặng, dối loạn điện giải và suy thận cấp.
Sau khi đánh giá tiền sử bệnh và tình hình người bệnh, ekip bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu, bù nước điện giải và nội soi đại tràng cho bệnh nhân.
Hình ảnh nội soi cho thấy niêm mạc đại tràng bị viêm trợt, phù nề mạnh, có rất nhiều giả mạc trắng bám ở trên bề mặt.
Người nhà cho biết nữ bệnh nhân lớn tuổi này thường xuyên tự ý mua kháng sinh nhiều loại về uống, không theo liều lượng được khuyến cáo.
Thậm chí bà còn tư vấn cho con cháu mua và dùng kháng sinh.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tự ý sử dụng thuốc kháng sinh, bác sĩ Phan Thị Kim Dung, khoa nhi hô hấp, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Của vi khuẩn, từ đó giảm đáp ứng viêm gây ra.
Bởi vi khuẩn nhưng cũng có các tác dụng.
Không mong muốn kèm theo, mức độ biểu hiện.
Khác nhau tùy trường hợp. Do đó để tránh.
Hậu quả khôn lường, người dân không nên tự ý dùng.
Kháng sinh, chỉ sử dụng thuốc khi đã được bác sĩ.
Thăm khám và kê đơn.
Ngày 22 tháng 4, khoa phẫu thuật tạo hình.
Thẩm mỹ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận.
Liên tiếp hai trường hợp vỡ túi ngực.
Đáng chú ý, có bệnh nhân mới đặt túi nâng ngực.
Được 4 năm.
Theo bác sĩ Hoàng Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật.
Tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Trường hợp thứ nhất là một người phụ nữ.
Tuổi, tại Hà Nội, đặt túi ngực.
Từ năm 2010.
Bệnh nhân tới Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thăm khám tổng quát. Tuy nhiên, kết quả.
Siêu âm chụp mRI cho thấy hình ảnh.
Túi ngực bên trái đã vỡ.
Bệnh nhân cho biết không thấy dấu hiệu bất thường.
Nên không hay biết túi ngực đã vỡ.
Tại khoa cũng tiếp nhận một phụ nữ.
Tuổi tại Hà Nam tới khám.
Do thấy vùng ngực trái căng tức và biến dạng. Được biết, người phụ nữ này.
Đã đặt túi nâng ngực cách đây 4 năm.
Kết quả chiếu chụp cho thấy túi ngực.
Bên trái của bệnh nhân đã bị vỡ.
Vùng khoang ngực xung quanh túi ngực có nhiều dịch.
Bác sĩ Hoàng Hồng cho biết.
Cả hai trường hợp đều được chỉ định phẫu thuật.
Sớm để lấy túi ngực ra ngoài.
Làm sạch dịch tiết cũng như silicone gel.
Thoát ra xung quanh, làm sạch khoang túi.
Đồng thời đặt túi ngực mới trở lại.
Bác sĩ cảnh báo, việc vỡ túi ngực.
Nếu không được phát hiện và xử lý sớm.
Dịch tích tụ nhiều có thể dẫn tới.
Các phản ứng viêm, nhiễm trùng lan rộng.
Gây biến dạng ngực, phải điều trị lâu dài.
Bên cạnh đó, khi ngực đã bị viêm nhiễm.
Nếu đặt túi độn lại sẽ tăng.
Nguy cơ bị xơ dính, co bao.
Bên cạnh đó, chị em khi đặt túi nâng ngực.
Cần thăm khám ngay khi có dấu hiệu bất thường.
Như sưng đau, căng tức, ngực biến dạng.
Trường hợp không phát hiện dấu hiệu bất thường.
Sau khoảng 7 đến 8 năm, chị em nên đi siêu âm.
Chụp chiếu để kiểm tra túi.
Và nên thay túi sau 10 năm.
Luôn ghen tuông, suy nghĩ chồng ngoại tình.
Thậm chí còn dọa tự kết liễu cuộc sống của mình.
Dọa sát hại cả nhà vì cáu giận.
Người phụ nữ 48 tuổi ở Hà Nội.
Phải vào Viện Sức khỏe Tâm thần Quốc gia.
Điều trị rối loạn hoang tưởng kéo dài.
Theo lời kể của bệnh nhân B và người nhà.
Chị B bị dị ứng phấn hoa, bánh gai.
Không có tiền sử sử dụng chất tác động tâm thần.
Trước đó, tính cách của bệnh nhân vui vẻ.
Hòa đồng. Khoảng hơn 2 năm trở lại đây.
Bệnh nhân dễ nóng nảy hay cáu giận với các con.
Bệnh nhân cho rằng chồng ngoại tình.
Mặc dù đã được giải thích nhưng không tin.
Bệnh nhân có tính kiểm tra, kiểm soát chồng.
Theo dõi mọi lúc mọi nơi.
Ngay cả khi làm.
Bệnh nhân tìm kiếm thông tin.
Kiểm tra Zalo của chồng.
Và nghi ngờ chồng có liên hệ với người yêu đầu.
Bệnh nhân là người yêu thứ hai.
Theo lời kể của gia đình.
Ngoài ghen tuông vô cớ.
Bệnh nhân B bắt đầu cáu giận.
Chửi bới mọi thành viên trong gia đình.
Kèm theo mất ngủ tăng dần, mệt mỏi.
Sau khi thăm khám tại một bệnh viện.
Chị B được chẩn đoán rối loạn giấc ngủ.
Tuy nhiên, qua một thời gian điều trị.
Các biểu hiện không giảm mà tăng dần.
Gia đình sau đó đã đưa chị B đến khám.
Tại Viện Sức khỏe Tâm thần Quốc gia.
Kết quả thăm khám, bác sĩ chẩn đoán.
Chị mắc rối loạn hoang tưởng dai dẳng.
Sau khi chẩn đoán, người bệnh được dùng.
Liệu pháp hóa dược phối hợp với các thuốc.
Chống loạn thần, liệu pháp tâm lý cá nhân.
Gia đình. Hiện tại.
Sau 28 ngày điều trị, tình trạng.
Của bệnh nhân ổn định hơn, hoang tưởng giảm.
Cảm xúc hành vi phù hợp hơn.
Ăn ngủ tốt.
Rối loạn hoang tưởng nếu không được điều trị có thể dẫn đến.
Lo âu, trầm cảm. Hoang tưởng có thể dẫn đến.
Bạo lực hoặc các vấn đề liên quan đến pháp lý.
Hoang tưởng có thể gây cản trở.
Các mối quan hệ, trở nên xa lánh người khác.
Hiện nay không có biện pháp dự phòng hoang tưởng.
Cho nên việc chẩn đoán và điều trị sớm.
Giúp làm giảm ảnh hưởng đến cuộc sống cá nhân.
Gia đình và các mối quan hệ bạn bè.
Đồng thời, vai trò tâm lý của bệnh nhân rất quan trọng.
Khi họ bận rộn thêm, ví dụ như đi làm.
Giao lưu với bạn bè, người thân.
Sẽ không còn thời gian lo lắng hoang tưởng những việc khác.
Nam thanh niên 21 tuổi dùng máy hút chân không.
Để tăng kích cỡ dương vật, sau vài lần sử dụng.
Bộ phận sinh dục ngày càng sưng bầm.
Đáng chú ý, đã có rất nhiều sự cố.
Xảy ra từ những trường hợp muốn tăng kích thước cậu nhỏ.
Bằng nhiều biện pháp phản khoa học.
Mà chúng tôi liên tục cảnh báo đến quý vị.
Trong thời gian vừa qua.
Bệnh nhân cho biết đã chi 1,2 triệu đồng.
Mua máy hút chân không sau khi được quảng cáo.
Tăng kích thước dương vật an toàn và hiệu quả.
Người bán giới thiệu cơ chế.
Bơm hút chân không làm giãn nở các cơ tế bào.
Trên thân dương vật, giúp to và dài hơn.
Người dùng máy chỉ cần tập 15 phút mỗi ngày.
Sau khoảng 3 tháng, cậu nhỏ có thể dài thêm.
Không ngờ thanh niên trên mới dùng vài lần.
Bộ phận sinh dục xuất hiện các triệu chứng bất thường.
May mắn bệnh nhân được điều trị sớm.
Nên không bị di chứng, bác sĩ Duy nói.
Đồng thời cảnh báo máy hút chân không.
Không có tác dụng làm tăng kích thước dương vật.
Loại máy này được bác sĩ chỉ định sử dụng.
Trong điều trị rối loạn cương mức độ nặng.
Khi bệnh nhân không đáp ứng với thuốc điều trị.
Tuy nhiên, dụng cụ phải được bác sĩ hướng dẫn.
Sử dụng một cách chi tiết nhằm tránh hậu quả có thể xảy ra. Mới đây.
Một thanh niên 26 tuổi đến trung tâm khám vì đau, chảy xước dương vật. Trước đó anh này mua trên sàn thương mại điện tử một máy hút chân không giá gần 2 triệu đồng.
Máy được quảng cáo có thể chữa.
Các chứng bệnh sinh lý nam giới như.
Tăng cường lưu thông máu ở dương vật.
Kết quả anh càng dùng thì tình trạng rối loạn cương.
Ngày càng tệ. Bác sĩ đánh giá dương vật.
Bị xây sát do áp lực hút của máy.
Và bệnh nhân chưa sử dụng đúng cách.
Người bệnh được tầm soát nguyên nhân rối loạn cương.
Để điều trị tốt hơn.
Bác sĩ khuyến cáo nam giới không nên tự ý mua.
Và sử dụng máy hút chân không khi chưa có hướng dẫn.
Từ bác sĩ chuyên khoa.
Khi bị rối loạn cương hoặc tự ti về dương vật.
Quý ông nên đến cơ sở y tế uy tín.
Để được bác sĩ khám và điều trị.
Tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Sức khỏe của nam học sinh lớp 8.
Bị đánh chấn thương sọ não, được chuyển từ.
Bệnh viện 108 về điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Vẫn đang trong tình trạng nặng.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin.
Chiều ngày 17 tháng 3.
Em NHD, sinh năm 2010.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng.
Ra sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Quận Long Biên để chơi bóng rổ.
Trong lúc chơi, em D nảy sinh xích mích.
Với một bạn tên là K, học sinh lớp 6.
Cháu ca chạy đi gọi anh trai là tvm.
Để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Kết quả em D bị đánh chấn thương sọ não.
Hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Hơn một tháng từ khi xảy ra vụ việc.
Bệnh nhi hiện nay đã được chuyển về.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Để theo dõi điều trị.
Bác sĩ điều trị thông tin.
Hiện tại bệnh nhân vẫn hôn mê.
Thở hoàn toàn theo máy.
Đồng tử hai bên là 5 mm.
Mất phản xạ ánh sáng, không sốt.
Huyết áp phụ thuộc vận mạch.
Noradrenaline liều 0,2 microgram trên 1 kg trên phút.
Bệnh nhân tiểu đường suy đa tuyến.
Tuyến thượng thận, tuyến giáp.
Con vẫn đang ở tình trạng phù não nặng.
Viêm phổi. Do não tổn thương nặng.
Nên điều trị rất khó khăn.
Hiện nay các bác sĩ khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Vẫn đang nỗ lực điều trị.
Với hy vọng có phép màu đến với con.
Được biết, tối ngày 27 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với TVM sinh năm 2004.
Trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các quyết định tố tụng đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Long Biên.
Phê chuẩn và tống đạt đến bị can.
Ngày 2 tháng 4.
Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Đơn vị phát hiện một viện thẩm mỹ quốc tế.
Núp bóng phòng khám chuyên khoa da liễu.
Và lấy địa chỉ các bệnh viện khác.
Để biến thành cơ sở của mình.
Qua kiểm tra tại địa chỉ số 69 Hoàng Trọng Mậu.
Khu đô thị Him Lam, quận 7.
Đoàn ghi nhận có treo biển hiệu lớn.
Trên toàn bộ mặt tiền của căn nhà 4 tầng.
Ghi Viện Thẩm mỹ Quốc tế CCI Beauty Center.
Cùng slogan "Niềm tin của phái đẹp".
Và một tấm bảng nhỏ gắn một cột đá bên dưới.
Ghi phòng khám chuyên khoa da liễu.
Thuộc công ty cổ phần Viện Thẩm mỹ CCI Group.
Trong khi đó.
Kiểm tra tại địa chỉ 781 C9 Lê Hồng Phong.
Quận 10 theo website.
Là cơ sở 2 của CCI Beauty.
Thì đây lại là trụ sở của bệnh viện chuyên khoa.
Phẫu thuật thẩm mỹ Korea Star Sao Hàn.
Tại buổi làm việc, đại diện cơ sở đã cung cấp.
Giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Và giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Do Sở Y tế tp hcm cấp.
Ngày 22 tháng 2 năm 2024.
Cho phòng khám chuyên khoa da liễu.
Thuộc công ty cổ phần Viện Thẩm mỹ CCI Group.
Tuy nhiên, phòng khám này chưa được.
Sở Y tế thẩm định phê duyệt danh mục kỹ thuật.
Và xác nhận nội dung quảng cáo.
Trong khi đó, đại diện cơ sở không cung cấp.
Được giấy tờ pháp lý đối với tên gọi xuất hiện.
Trong bảng hiệu chính, Viện Thẩm mỹ Quốc tế.
Bà VTU là quản lý cơ sở khai nhận.
Trước đây, CCI Beauty dự kiến.
Hợp tác phẫu thuật thẩm mỹ.
Với bệnh viện Korean Star South Hàn.
Nhưng việc tiếp nhận bệnh nhân có vấn đề.
Nên đã rút hợp tác.
Ông NTT, giám đốc điều hành bệnh viện chuyên khoa.
Phẫu thuật thẩm mỹ Korean Star Sao Hàn khẳng định.
Qua rà soát hồ sơ, bệnh viện không ký.
Hợp đồng hợp tác với cơ sở nào.
Có tên là CCI Beauty.
Thanh tra Sở Y tế yêu cầu phòng khám chuyên khoa.
Da liễu thuộc công ty cổ phần Viện Thẩm mỹ.
CCI Group và Viện Thẩm mỹ Quốc tế.
Việc quảng cáo trái phép, tháo gỡ.
Các nội dung quảng cáo vi phạm trên không gian mạng.
Chỉ được hoạt động sau khi được phê duyệt danh mục kỹ thuật.
Và chỉ được quảng cáo theo nội dung.
Được xác nhận bởi cơ quan có thẩm quyền.
Qua trường hợp này, thanh tra Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo việc lợi dụng.
Tâm lý một số người có nhu cầu sử dụng.
Dịch vụ chăm sóc sắc đẹp và thường tin.
Vào những quảng cáo trên mạng xã hội kiểu.
Người thật việc thật như nhanh, rẻ, đẹp.
Không đau, hiệu quả tức thì, công nghệ hiện đại.
Một số cơ sở chăm sóc sắc đẹp.
Không phải y tế đã núp bóng phòng khám.
Chuyên khoa và quảng cáo trái phép.
Để dẫn dắt người có nhu cầu đến thực hiện dịch vụ.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Của người sử dụng dịch vụ. Vì vậy.
Người dân cần hết sức tỉnh táo khi lựa chọn.
Những cơ sở làm đẹp. Đến đây bản tin y tế.
Cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.